Còn ở phía Nam, dưới tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, trong ngày hôm nay, mưa cũng đã bắt đầu từ sớm ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Đến trưa và chiều nay, mưa rông sẽ nhanh chóng lan tới khu vực miền Đông.
Và trong ngày hôm nay, cả Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Cùng với mưa rào và rông mạnh sẽ là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật, nhất là khu vực ven biển miền Tây của Nam Bộ, các tỉnh từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên chỉ từ 27 cho đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng 29 ba mươi một độ đối với các tỉnh miền Tây.
Còn khu vực miền Đông Nam Bộ, mức nhiệt giao động trong khoảng là 31 cho đến 32 độ.
Trên biển, thời tiết xấu vẫn duy trì trên nhiều khu vực ở phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng xoáy thấp nên có mưa rào và rông rải rác, gió mạnh cấp 4, cấp 5.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Trong khi đó, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam mạnh nên có mưa rào và rông mạnh.
Riêng khu vực biển Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông còn có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp
6, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét và gây ra tình trạng biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.